hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nam và thành phố Hà Nội đã tổ chức trọng thể lễ kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh 1969-2019 và 50 năm ngày mất của người, mùng 2 tháng 9 năm 1969, mùng 2 tháng 9 năm 2019. Tới dự buổi lễ có Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn, các đồng chí là lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đại diện các ban bộ ngành, đoàn thể trung ương cùng đông đảo đại biểu các tầng lớp nhân dân thủ đô. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh những giá trị to lớn trong bản di chúc bất hủ của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Di chúc của người đã truyền cho toàn Đảng, toàn dân và toàn
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Kiện lịch sử cực kỳ quan trọng, kết tinh tư tưởng, văn hóa, trí tuệ, đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một bậc vĩ nhân, người anh hùng dân tộc vĩ đại đã làm rạng rỡ dân tộc ta, nhân dân ta và non sông đất nước ta.
50 năm qua, tư tưởng Hồ Chí Minh và di chúc của người luôn đồng hành cùng dân tộc, soi rọi, dẫn dắt toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta luôn kiên định và trung thành với sự nghiệp lý tưởng cách mạng của người.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, phát huy sức mạnh đại đoàn kết, nghị lực và ý chí của toàn dân tộc, kết hợp sức mạnh của dân tộc với sức mạnh của thời đại, quân và dân ta đã giành được những thắng lợi to lớn trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước, thu non sông về một mối, thỏa lòng mong ước của người.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc xã hội chủ nghĩa.
Đặc biệt là qua hơn 30 năm tiến hành công cuộc đổi mới đất nước, nhờ phát huy được sức mạnh toàn dân tộc với sự chung sức đồng lòng phấn đấu không ngừng của lớp lớp cán bộ đảng viên và các tầng lớp nhân dân, đất nước ta đã đạt những thành tựu to lớn có ý nghĩa lịch sử.
Chúng ta có thể tự hào và tin tưởng báo cáo với Bác rằng.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, nhân dân ta đã xây dựng đất nước ta 10 lần to đẹp hơn.
Và ngày càng đàng hoàng hơn, to đẹp hơn như mong muốn của Người.
Điều đó càng củng cố thêm niềm tin của chúng ta vào thắng lợi của công cuộc đổi mới, xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội.
Khẳng định những giá trị to lớn và ý nghĩa lịch sử của di chúc, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cũng chỉ rõ.
50 năm qua, Đảng ta ra sức giữ gìn, củng cố sự đoàn kết nhất trí của Đảng, tăng cường đoàn kết trong Đảng.
Làm hạt nhân cho đại đoàn kết dân tộc, ra sức củng cố.
Và nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng và đội ngũ cán bộ đảng viên.
Đề cao kỷ luật nghiêm minh và tự giác, đã tạo ra những chuyển biến tích cực, kết quả rõ rệt trong công tác xây dựng.
Chỉnh đốn Đảng, góp phần quan trọng củng cố và tăng cường niềm tin của nhân dân với Đảng.
Ý thức được vai trò sứ mệnh lịch sử của mình, Đảng ta càng cần phải thấm nhuần sâu sắc những di huấn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hơn bao giờ hết.
Chúng ta càng cần phát huy truyền thống và bản chất tốt đẹp của Đảng ta.
Với quyết tâm chính trị cao, kiên quyết kiên trì đấu tranh với những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chăm lo xây dựng Đảng thật trong sạch vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức Đảng, đảng viên.
Xứng đáng là đội tiên phong, là đảng cầm quyền.
Ngang tầm nhiệm vụ. Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nguyện kế tục trung thành và xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tiếp tục thực hiện lý tưởng cao cả của Người, kiên quyết kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Xây dựng đất nước Việt Nam dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng một lần nữa.
Khẳng định di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi là ngọn cờ quy tụ sức mạnh toàn dân tộc đã, đang và sẽ tiếp thêm sức mạnh.
Nguồn năng lượng to lớn cho Đảng, dân tộc ta và nhân dân ta trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại buổi lễ, đại diện các tầng lớp nhân dân đã phát biểu bày tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Nguyện tiếp tục làm theo những lời căn dặn của Bác trong bản di chúc, không ngừng nỗ lực phấn đấu, đóng góp nhiều hơn nữa cho quê hương, đất nước.